Tỉnh Thừa Thiên Huế. Khoảnh khắc xót xa ấy được đội ghi lại trong quá trình hỗ trợ gia đình tìm kiếm em bé.
Ngoài đội xe không đồng tỉnh Thừa Thiên Huế, còn có đội xe không đồng SOS Đà Nẵng và đội xe không đồng SOS Quảng Nam.
Cùng phối hợp, hỗ trợ gia đình và lực lượng chức năng tìm kiếm bé trai mất tích.
Thế nhưng chẳng có một phép màu nào đến với em và gia đình.
Trước đó, nước ta cũng đã từng nhiều lần xảy ra tình trạng.
Trẻ em bị mất tích khiến dư luận hoang mang lo sợ.
Đáng chú ý phải kể đến sự việc cháu bé ở Nghệ An biến mất một cách bí ẩn vào cuối năm 2022.
Tuy nhiên may mắn sau 3 ngày, cháu bé đã được tìm thấy ở khu vực đồi cách nhà cháu tầm 300 mét.
Cụ thể khoảng 14 h 30 phút ngày 29 tháng 11 năm 2020.
Vợ chồng anh Đoàn Văn Lực sinh năm 1991 và chị Lê Thị Huyền sinh năm 1998.
Chú khối 12, phường Quỳnh Xuân đi làm nên gửi con trai là Đoàn Phúc An.
Ở nhà cùng bà.
Thấy người anh trai đi ra cổng nhà, bé Phúc An theo sau.
Ít phút sau không thấy bé đâu, người bà hỏi anh trai bé An mới biết.
Cháu ra cổng liền đi tìm kiếm.
Tìm khắp các nhà người dân, hàng xóm xung quanh nhưng không thấy An.
Nên bà đã báo cho bố mẹ cháu.
Chiều tối cùng ngày, gia đình chị Huyền đã trình báo sự việc.
Lên công an phường Quỳnh Xuân để nhờ giúp đỡ tìm kiếm.
Cùng lúc đó, gia đình chị Huyền đã chia sẻ hình ảnh bé An lên các trang mạng xã hội.
Với mong muốn sớm tìm thấy con.
Theo lời những người tìm thấy cháu bé kể lại.
Khu vực phát hiện bé An là một khe cạn.
Điểm tiếp giáp giữa đồi trồng keo và đất vườn của người dân.
Đây cũng là khu vực mà trước người dân cũng như lực lượng công an.
Đã đi tìm nhiều lần nhưng không thấy.
Mặc dù cạnh nhà cháu bé có hai camera.
Nhưng khi trích xuất camera bị nhòe hình ảnh nên không thấy gì.
Ngoài ra, các camera ở một số tuyến đường gần nhà cháu bé.
Cũng không phát hiện hình ảnh của cháu bé.
Trong đêm 29 tháng 11.
Hàng trăm người cùng giúp gia đình chị Huyền tìm kiếm cháu An.
Nhưng chưa có kết quả.
Được biết, gia đình chị Huyền chỉ ở nhà làm ruộng.
Trong cuộc sống hàng ngày không có mâu thuẫn với ai.
Suốt 3 ngày sau đó.
Hàng trăm người dân địa phương cũng đã đến hỗ trợ gia đình đi tìm kiếm.
Nhưng thông tin về bé Phúc An vẫn bặt vô âm tín.
Đến sáng ngày 2 tháng 12 thì tìm thấy cháu bé.
Chị Nguyễn Thị Thủy, 43 tuổi, bà họ của bé An.
một trong những người phát hiện cháu An đầu tiên kể lại.
Khi đó là khoảng hơn 8 giờ.
Tôi cùng hai chị gái của Lực, bố cháu An.
Đi quanh ngọn đồi gần nhà để tìm lại lần nữa.
Đang đi, tôi nghe tiếng khóc nhỏ của trẻ con.
Tôi nói hai người cô đi chậm lại để tìm khu vực phát ra tiếng khóc.
Vừa tiến lại gần, chúng tôi vừa gọi gấu ơi gấu ơi.
Tên gọi ở nhà của bé An.
Thì tiếng trẻ con khóc to hơn và có tiếng gọi mẹ Huyền, mẹ Huyền.
Khi đó mọi người chạy lại thì phát hiện bé dưới một rãnh sâu khoảng gần 3 mét.
Không có nước.
Chị vui mừng nhảy xuống bồng cháu nhưng không thể lên được.
Hai người ở trên phải nắm tay kéo hai bà cháu lên.
Cũng theo chị Thủy, hiện trường phát hiện cháu bé cách nhà khoảng 200 mét.
Cách đường 100 mét, cây cối rậm.
Khu vực này trước đó, gia đình, cơ quan chức năng đã tìm đi tìm lại nhưng không thấy cháu.
Việc tìm thấy bé An là điều hết sức may mắn với gia đình, người thân của bé.
Tuy nhiên, những nghi vấn sau khi phát hiện cháu bé đòi hỏi cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ.
Theo đó, thời điểm mất tích.
Bé An có mặc quần, nhưng khi được tìm thấy thì bé không còn mặc quần và chân có vết xước ngoài da.
Trong thời gian cháu mất tích, trời liên tục có mưa, nhưng khi được tìm thấy, áo cháu lại khô ráo.
Chưa kể tại địa điểm bé được tìm thấy, trước đó người dân đã đi tìm nhiều lần.
Thậm chí lực lượng công an còn đưa cả chó nghiệp vụ vào cuộc nhưng không phát hiện ra.
Chính vì vậy mà dư luận trên địa bàn đã đặt ra nhiều câu hỏi nghi vấn.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Cường, Phó Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An cho hay.
Việc tìm thấy cháu bé sau 3 ngày mất tích trong điều kiện thời tiết mưa rét đặt ra nhiều câu hỏi.
Đây là vấn đề cần được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bởi giả sử nếu được tìm thấy trong hang đá, trong nhà hoang thì có điều kiện ẩn nấp.
Có nước để uống thì vẫn có khả năng để sinh tồn.
Nhưng thực tế ở đây, cháu bé mới 2 tuổi được tìm thấy sau 3 ngày mất tích ở trên đồi.
Trong điều kiện mưa rét là khó có thể xảy ra, với điều kiện đó khó có thể qua khỏi.
Chưa nói tại thời điểm tìm thấy, đầu tóc, áo của cháu Phúc An đều khô ráo.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện công an thị xã Hoàng Mai cho biết.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của gia đình, Công an thị xã Hoàng Mai đã có thông báo.
Gửi đến cục C01, C02 Bộ Công an, Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phòng PC01, PC02 Công an tỉnh Nghệ An, Công an các huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh Nghệ An.
Công an các xã phường trên địa bàn thị xã Hoàng Mai để phối hợp.
Hỗ trợ tìm kiếm.
Công an thị xã Hoàng Mai cho biết, việc tìm thấy cháu bé còn khỏe mạnh vào sáng ngày 2 tháng 12.
Là một điều rất đáng mừng.
Hiện đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân vì sao cháu bé mất tích bí ẩn 3 ngày qua.
Và bất ngờ được tìm thấy trên núi ở gần nhà.
Tuy nhiên vẫn chưa có nhận định nào về nguyên nhân mất tích.
Nên đề nghị người dân không thông tin, bình luận những nội dung chưa có căn cứ, gây hoang mang dư luận.
Trở lại vụ cháu bé.
Mất tích lúc đi gửi trẻ ở Huế, dư luận không khỏi xót xa trước nỗi đau quá lớn của gia đình cháu N.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.